Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Bơi qua sông để hái cà phê, một người đàn ông tên Lê Trung Tuấn, 59 tuổi, ngụ xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã bất ngờ bị nước lũ cuốn trôi mất tích.
Cơ quan chức năng huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước phối hợp với các lực lượng cứu hộ cứu nạn và Ủy ban nhân dân xã Phú Sơn đang tổ chức tìm kiếm tung tích của nạn nhân.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 11, nạn nhân bơi qua sông Lấp để vào dãy hái cà phê.
Tuy nhiên do vào mùa mưa, nước của dòng sông lấp lên cao, chảy xiết nên ông Tuấn bị đuối sức, nước cuốn trôi mất tích theo về hướng xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng.
Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An cho biết đang hoàn tất hồ sơ để xử lý hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Vào tối ngày 10 tháng 11, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng Lang Thanh Luân và Hà Thị Mỹ Duyên cùng chú tại huyện Quế Phong.
Thuê xe vận chuyển ma túy đi Hà Nội để giao dịch.
Đến 7 h 30 phút ngày 11 tháng 11, lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng, tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin có khối lượng gần 350 gram.
Được biết, Luân là đối tượng đã có hai tiền án về ma túy.
Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Thu Thảo, sinh năm 1966, ngụ ở quận 8 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 11, Thảo đến cửa hàng vàng Kim Thành Phương thuộc ấp 3 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, giả vờ hỏi mua vàng và yêu cầu cho xem mẫu.
Nhân viên của cửa hàng đã lấy bộ vòng gồm 7 chiếc vòng bằng vàng giới thiệu cho Thảo.
Lợi dụng sơ hở của nữ nhân viên, Thảo đã lấy một chiếc vòng vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Phát hiện bị mất tài sản, nữ nhân viên đã đuổi theo, kịp thời khống chế đối tượng để giao cho lực lượng công an xử lý. Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh lúc 9 giờ.
Thành phố Hải Phòng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Khánh Điệp, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thọ Xuân 2, thị trấn Núi Đối, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng. Và đối tượng Trương Thiên Dũng, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 14/24 Lương Văn Can, phường Máy Tơ, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Chiều ngày 12 tháng 11, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Thu Thảo.
Sinh năm 1966, ngụ tại quận 8 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là đối tượng vờ hỏi mua vàng rồi tìm cách cướp đi.
Người phụ nữ đã bị nhân viên tiệm vàng bắt lại giao cho công an xử lý.
Vào khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 11, Thảo đến tiệm vàng Kim Thành Phương.
thuộc ấp 3 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh hỏi mua vàng và yêu cầu cho xem mẫu.
Nhân viên cửa hàng đã lấy bộ vòng xi men gồm 7 chiếc vòng bằng vàng giới thiệu cho Thảo.
Lợi dụng sơ hở của nữ nhân viên, Thảo đã lấy một chiếc vòng vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Phát hiện bị mất tài sản, nữ nhân viên đã đuổi theo kịp thời khống chế đối tượng giao công an xử lý.
Ngày 12 tháng 11, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Bảo Duy.
Tuổi ngụ tại xã Lộc An, huyện Long Thành về hành vi cướp tài sản để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Chị Huỳnh Ngọc Yến, 29 tuổi, là chủ shop quần áo thuộc tổ 11 khu Phước Hải, thị trấn Long Thành.
Bị một đối tượng lạ mặt đột nhập dùng dao uy hiếp rồi khống chế.
Chiếm đoạt một xe mô tô biển kiểm soát 60 C2 01633, một điện thoại iPhone 7 và 2 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thị trấn Long Thành đã phối hợp với trinh sát hình sự công an huyện.
Nhanh chóng đến hiện trường thu thập thông tin xác minh vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau hơn 2 giờ truy tìm dấu vết, khoảng 16 giờ 20 phút cùng ngày.
Lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án cùng tan vật.
Khi đang lẫn trốn tại một nhà trọ thuộc ấp Hàng Gòn, xã Lộc An, huyện Long Thành.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã mở phiên tòa.
Xét xử sơ thẩm 10 bị cáo liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, chiều ngày 6 tháng 4, sau khi nghe cuộc gọi của Tuấn Đen.
Ngụ huyện Cao Lãnh nói bạn mình bị Nguyễn Văn Hùng đánh.
Nguyễn Chí Trung, 31 tuổi, ngụ xã An Long, huyện Tam Nông.
Cùng nhóm bạn rủ nhau vào thị trấn Tràm Chim để nói chuyện hòa giải.
Khi đến nơi, cả nhóm gặp Tuấn Đen và cùng đến nhà Nguyễn Văn Hùng.
Khi tới nhà thì Tuấn Đen bỏ đi, tưởng là nhóm Trung có hung khí đánh nhau.
Nên một người bạn của Hùng vào bên hông nhà nhặt gạch ống ném vào nhóm của Trung.
Hai bên xảy ra hỗn chiến, hậu quả hai người trong nhóm của Trung bị thương.
Sau đó các bị cáo đã bồi thường cho người bị thương số tiền 70 triệu đồng.
Xét thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc cũng như tính chất côn đồ của các bị cáo.
Tòa án nhân dân huyện Tam Nông đã tuyên nhóm bị cáo 10 người tổng cộng 19 năm 3 tháng tù.
Trong đó có 4 người đều nhận mức 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, vào ngày 12 tháng 11.
Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đang hoàn tất hồ sơ xử lý hai đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Vào tối ngày 10 tháng 11, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng Lang Thanh Luân và Hà Thị Mỹ Duyên.
Cùng chú tại huyện Quế Phong thuê xe vận chuyển ma túy đi Hà Nội giao dịch.
Đến 7 h 30 phút ngày 11 tháng 11, lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng, tăng vật thu giữ.
Gồm một bánh heroin có khối lượng gần 350 gram và được biết Luân là đối tượng đã có.
Hai tiền án về ma túy.
Vào khoảng 23 h ngày 11 tháng 11, Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an xã Bình Xuyên đã tiến hành kiểm tra quán karaoke Golden.
Địa chỉ tại thôn Bình Đê, xã Bình Xuyên do Trần Văn Quang sinh năm 1988 đứng tên.
Đã phát hiện một số trường hợp khách đến hát và tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại phòng Hoàng Gia 1 của quán, tổ công tác đã phát hiện 7 nam nữ.
Thanh niên, trong đó có 4 khách và 3 nữ nhân viên phục vụ đang tụ tập bay lắc.
Một số có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, lực lượng chức năng.
Đã thu giữ một mảnh vỡ dạng bột nén màu xanh nghi là ma túy dạng kẹo.
Cùng với một bộ dụng cụ sử dụng ma túy. Những thanh niên trên trong độ tuổi.
Từ 20 đến 35 đến từ các tỉnh Hải Dương, Hà Nội, Nam Định, Long An, Yên Bái.
Qua test nhanh có 5 trường hợp dương tính với ma túy. Ngoài số khách và nhân viên.
Nói trên, tại quán còn có 13 nhân viên nữ và một số nhân viên nam.
Đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau đang có mặt tại phòng nghỉ chờ phục vụ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Giang tiếp tục xác minh làm rõ.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa triển khai quyết định xử phạt vi phạm.
Hành chính đối với Ngô Tấn Hiển sinh năm 2002, ngụ tại phường Nhà Mát.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin.
Bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Trước đó vào ngày 16 tháng 9, Ngô Tấn Hiền dùng tài khoản TikTok của mình để đăng tải.
Một đoạn clip kèm dòng trạng thái sai sự thật về việc đánh bắt thủy hải sản.
Của người dân trên địa bàn. Đoạn clip được các cá nhân và tổ chức chia sẻ.
Làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Quá trình làm việc, công an thành phố Bạc Liêu cũng đã tuyên truyền nhắc nhở.
Và buộc Ngô Tấn Hiền tháo gỡ đoạn clip nói trên, đồng thời ra quyết định.
Xử phạt đối với Ngô Tấn Hiền về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang trong nhân dân với số tiền là 5 triệu đồng.
Ít nhất 7 hộ dân với hàng chục nhân khẩu, kể cả là khách du lịch buộc phải di rời.
Khẩn cấp đến nơi an toàn do ảnh hưởng từ vụ sạt lở ta luy xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Tại đường Khe Xanh, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó vào khoảng 16 giờ chiều cùng ngày, một số hộ dân phát hiện có hiện tượng.
Sạt lở đất xảy ra ở phía ta luy âm, ngay dưới chân một số công trình nhà ở, khách sạn nên báo.
Quan chức năng. Lực lượng chức năng đã nhanh chóng buộc di rời khẩn cấp nhiều hộ dân.
Cùng tài sản đến nơi an toàn. Bên cạnh đó, lực lượng công an thành phố Đà Lạt cũng tiến hành.
Phong tỏa hiện trường, phân luồng giao thông để đảm bảo an toàn cho người dân và các phương tiện.
Vận tải đi qua. Ghi nhận tại hiện trường có công trình bị đẩy trôi khỏi vị trí móng.
Kéo theo nhiều tài sản, nhiều ngôi nhà xung quanh đứng trước nguy cơ sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Hiện cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt đang tiến hành khảo sát làm rõ nguyên nhân để có các biện pháp.
Khắc phục sự cố sạt lở nghiêm trọng này.
Lực lượng công an vừa đồng loạt triển khai 15 tổ công tác ở 5 tỉnh thành phố.
Triệt phá đường dây đánh bạc khủng, các đối tượng tổ chức đánh bạc qua mạng dưới nhiều hình thức.
Như poker, tài xỉu, sóc đĩa, bắn cá. 23 đối tượng bị bắt giữ cùng nhiều máy tính.
Thẻ ngân hàng, ô tô hạng sang.
Tháng mười một, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phối hợp với công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ.
Triển khai 15 tổ công tác, đồng loạt khám xét khẩn cấp các địa điểm tại Hà Nội, Lạng Sơn.
Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh, Thái Nguyên là nơi ở của các đối tượng và triệu tập.
Làm việc với 23 đối tượng tại tất cả các địa điểm.
Kết quả khám xét đã thu giữ 4 xe ô tô, nhiều máy tính, điện thoại, thẻ ngân hàng.
Và đồ vật, tài liệu liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua đấu tranh, ban đầu các đối tượng đã khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng.
Gồm nhiều trò chơi khác nhau. Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức trò chơi trực tuyến này.
Do nhóm đối tượng Phạm Công Anh, Hoàng Mạnh Lâm, Đinh Văn Hoàng, chú tại thành phố Lạng Sơn.
Tỉnh Lạng Sơn cầm đầu, chỉ đạo trực tiếp 42 đại lý cấp dưới.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay, ước tính lượng tiền đánh bạc qua hệ thống này lên tới gần 14 tỷ đồng.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng dưới hình thức trò chơi trực tuyến.
Đổi thưởng với quy mô đặc biệt lớn. Các đối tượng hoạt động liên tỉnh tại nhiều địa phương trên toàn quốc.
Nhiều đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc là thành phần cộng cán, kinh doanh tài chính.
Có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra, tiếp tục làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết về quá trình hoạt động phạm tội của đường dây đánh bạc.
Cũng như quá trình điều tra phá chuyên án này trong các bản tin tiếp theo.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ đối tượng Phạm Thanh Tùng.
Chú huyện Gò Dầu về hành vi buôn bán hàng cấm là 1.670 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó trên tuyến quốc lộ 22B, đoạn thuộc ấp Cẩm Bình, xã Cẩm Giang, đội cảnh sát kinh tế.
Công an huyện Gò Dầu phát hiện Phạm Thanh Tùng điều khiển xe mô tô chở theo hai bịch ni lông màu đen.
Chứa 290 bao thuốc lá nhập lậu. Kiểm tra nhà ở của Tùng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 1.380 bao.
Thuốc lá điếu nhập lậu các loại. Tùng khai nhận mua 290 bao thuốc lá điếu nhập lậu của một người phụ nữ.
Định mang về bán lại cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành.
Để kiếm lời thì bị bắt quả tang. Thời gian gần đây, các đối tượng lừa đảo đã lợi dụng hình thức vay.
Tiền online với điều kiện dễ dàng, lãi suất thấp, làm mồi nhử cho nên rất nhiều người đã sập bẫy.
Theo đó, kẻ xấu đã dụ khách hàng cài app vay tiền online.
Các ứng dụng này có gắn mã độc để đánh cắp dữ liệu trong điện thoại của khách hàng như là danh bạ hay những.
Nội dung nhạy cảm khác. Từ đó các đối tượng ép khách hàng phải trả số tiền lớn hơn nhiều so với khoản vay.
Nếu không, các đối tượng sẽ nhắn tin với nội dung xấu cho những người thân, bạn bè của nạn nhân.
Do đó người dân cần nâng cao cảnh giác trước những thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi của tội phạm mạng. Ngay sau đây sẽ.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ việc có dấu hiệu lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương.
Có liên quan, căn cứ kết quả điều tra xác định một số đối tượng đã lợi dụng vị trí công tác để thực.
Hiện hành vi gian dối, chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Minh Quân, giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức.
Với số tiền đặc biệt lớn. Vào ngày 10 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
Một Trần Văn Long, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Truyền thông Du lịch Việt, trụ sở chính tại thành.
Phố Hồ Chí Minh và chi nhánh tại thành phố Hà Nội. 2. Bùi Thị Hồng Giang, luật sư, giám đốc công ty.
Luật trách nhiệm hữu hạn Bùi Gia và Cộng sự, trụ sở chính tại thành phố Hà Nội và chi nhánh tại thành.
Phố Hồ Chí Minh. 3. Hà Duy Tuấn, kinh doanh tự do. 4. Lê Thanh An, trú tại phường Phú Thuận.
Quận 7, tp Hcm. 5. Bùi Trung Kiên, trú tại phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh. 6. Nguyễn Ngọc Triệu, trú tại xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Cả 6 bị can đều bị khởi tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản quy định tại.
Điều 355 Bộ luật Hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao phê chuẩn, các cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên.
Đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Mộng Xuyên.
Sinh năm 1984, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2019.
Xuyên làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và xây dựng thương mại dịch vụ Phương Quyên.
Có trụ sở tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Trong khoảng thời gian này, với hành vi gian dối của mình, Xuyên đã thực hiện liên tiếp 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả, sử dụng tài liệu giả của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để giao cho công ty được khai thác sử dụng một đoạn hành lang an toàn đường bộ trên tuyến quốc lộ 1.
Thuộc thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Tổng số tiền Xuyên lừa đảo chiếm đoạt lên đến gần 8 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Mộng Xuyên 15 năm 9 tháng tù giam về các tội danh trên.
Thưa quý vị, sau một thời gian tạm lắng gần đây thì nhiều đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức giao dịch qua các cuộc điện thoại có dấu hiệu gia tăng.
Trong đó thì nhiều đối tượng giả danh cơ quan chức năng hoặc cho vay tiền với lãi suất thấp.
Lời mời hấp dẫn để nhiều người sập bẫy.
Trước thực trạng này thì cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần cảnh giác với những cuộc điện thoại lừa đảo.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Bị can Lưu Bá Ngọc sinh năm 1996 tại thành phố Hạ Long vừa bị bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo báo cáo vụ việc, Ngọc quen với Ngô Sĩ Hiệp khi cùng bị nhốt tại trại tạm giam công an tỉnh Hải Dương.
Sau khi ra tù, không có công ăn việc làm, Ngọc đã nảy sinh ý định.
Gọi điện thoại cho người thân của Hiệp để lừa một khoản tiền.
Con của chị Nhàn trong trại, anh Hiệp cho bị can số điện thoại đấy, thì bị can về xã hội, bị can điện cho mẹ của anh Hiệp. Bị can là cũng có nói là cán bộ trại giam, nhưng không nói là cán bộ trại giam nào. Can là lấy số tiền đấy, bị can chiếm đoạt. Vừa qua, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hạ Long đã bóc rỡ đường dây lừa đảo với phương thức cho vay tài chính.
Với số tiền chiếm đoạt lên tới gần 700 triệu đồng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố đối với 4 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thấy vay tiền với lãi suất thấp, thủ tục nhanh, đơn giản, người đàn ông này không ngần ngại chuyển số tiền 550.000 đồng để làm hồ sơ vay vốn.
Đây chỉ là một trong số 1.632 bị hại sập bẫy trong đường dây này.
Khi đang ở nhà, có một cái số điện thoại lạ gọi cho tôi, tư vấn về cái việc là tôi có nhu cầu vay tiền không.
Mà tôi có nhu cầu vay 10 triệu cho cái việc tiêu xài cá nhân thôi.
Sau đó thì nhân viên có hướng dẫn cho tôi là muốn vay tiền thì phải có làm một cái thủ tục hồ sơ.
Có tin tưởng là người tư vấn là gửi cho tôi một số tài khoản, tôi có chuyển vào là hơn 500.
Được mấy ngày sau tôi gọi điện lại thì số điện thoại nó thuê bao và tôi không liên lạc nữa.
Việc này là không phải.
Chỉ riêng tôi là bị lừa mà bạn bè của tôi một số người vẫn bị lừa.
Vẫn là những chiêu trò giả danh cơ quan công quyền hay những lời mời chào vay tiền hấp dẫn.
Nhưng các đối tượng lừa đảo đã không yêu cầu chuyển số tiền lớn mà chia nhỏ số tiền chuyển khoản.
Tuy nhiên, nạn nhân của những vụ lừa đảo này thì lên tới hàng trăm, thậm chí hàng nghìn người.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Hạ Long đã triệt phá 9 vụ với 11 bị can.
Thế nhưng do sự chủ quan và thiếu cảnh giác.
Phòng của một bộ phận người dân vẫn dễ dàng để các đối tượng xấu lợi dụng.
Cơ quan công an và các cơ quan chức năng khi mà gọi hoặc mời người dân lên.
Chúng tôi đều có gửi giấy mời, giấy triệu tập và làm việc tại trụ sở của các cơ quan.
Nên khuyến cáo người dân đối với những cái việc mà gọi điện qua điện thoại là chúng ta không hợp tác.
Và không nghe theo cái dẫn dắt của các đối tượng.
Ngoài ra thì còn đối với lừa đảo lợi dụng ở trên cái vay tiền.
Ở trên các ứng dụng, ở trên mạng xã hội thì cũng để.
Khuyến cáo người dân là đối với những thủ đoạn như thế thì chúng ta không nên vào những trang như thế.
Bởi chúng ta truy cập vào những đường link đó thì tài khoản ngân hàng sẽ tự bị rút.
Và cái việc mà truy thu nó rất khó khăn.
Lực lượng công an đã và đang tập trung triệt phá các vụ án lừa đảo.
Trong đó có nhiều vụ án chiếm đoạt tài sản qua hình thức gọi điện thoại.
Tuy nhiên, mỗi người dân cũng cần tỉnh táo khi tiếp nhận các cuộc gọi liên quan đến chuyển tiền.
Hoặc vay vốn, tránh trở thành các con mồi cho đối tượng lừa đảo.
Tại Nghệ An, Công an thành phố Vinh vừa khởi tố vụ án, khởi tố 24 bị can.
Về các tội danh đánh bạc và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Làm rõ số tiền đánh bạc hơn 1.500 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc qua mạng tại Nghệ An là đối tượng Nguyễn Trọng Linh.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Nam Đàn.
Còn Nguyễn Quốc Sơn sinh năm 1985, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Là đối tượng cầm đầu điều hành toàn bộ đường dây đánh bạc lớn.
Quá trình bắt giữ, cơ quan công an đã thu giữ hai xe ô tô, ba máy tính, năm máy tính bảng.
Bảy điện thoại di động, 7 thẻ ATM và 5 tỷ 368 triệu đồng tiền mặt.
Phong tỏa đối với 9 tài khoản ngân hàng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bước đầu xác định tổng số tăng vật trong đường dây tham gia đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá từ tháng 5 năm 2021 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Là hơn 1.500 tỷ đồng.
Đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa tiến hành kiểm tra phát hiện xử lý một cơ sở cắt tóc gội đầu hoạt động trái phép.
Bất chấp các quy định về việc phải tạm dừng để phòng chống dịch.
Đó là salon tóc Nam Tuyết Trinh ở số 42A đường Lý Tự Trọng, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện cơ sở đang có ba nữ nhân viên phục vụ.
Khách nam trong phòng kín, tất cả đều không tuân thủ quy định 5K về phòng chống dịch.
Khi đoàn kiểm tra đến thì tất cả bỏ trốn vào khu vực nhà vệ sinh của salon.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản ghi nhận sự việc.
Đồng thời tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh của cơ sở để tiếp tục xử lý theo quy định.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra cũng lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với các cá nhân.
Có mặt tại salon tóc nói trên vi phạm quy định phòng chống dịch.